Riêng các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận chịu tác động yếu của gió đông thổi từ biển vào.
Chiều và tối nay, vùng ven biển có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ sẽ không cao, phổ biến trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Ngược ra phía Bắc, hiện tại gió đông nam ẩm và gió Tây từ khu vực Thượng Lào đang tạm suy yếu.
Nên trong ngày hôm nay Bắc Bộ trời nhiều mây và có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ngày tăng nhẹ lên mức 29 ba mươi một độ.
Đến tối và đêm nay.
Khi mà gió đông nam ẩm cũng như là đới gió tây có xu hướng hoạt động trở lại.
Mưa rông sẽ tái xuất hiện cho toàn Bắc Bộ.
Vùng núi và trung du của Bắc Bộ sẽ là những vùng có mưa nhiều và cường độ mưa ở cấp mưa vừa.
Có nơi mưa to với lượng mưa trong khoảng từ 5 đến 15 mm.
Nguy cơ về hiện tượng trượt lở đất hay lốc xoáy trong mưa rông vẫn còn.
Nhất là đối với các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai và Yên Bái.
Phải đến ngày mai khi mà gió đông nam và gió tây suy yếu hẳn.
Vùng thấp phía Tây mở ra thì Bắc Bộ mới hết mưa và trời chuyển nắng trở lại.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Trời nắng giáo, gió yếu, sóng thấp và biển lặng, tầm nhìn xa thông thoáng.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc không mạnh.
Phổ biến trong khoảng cấp 3, cấp 4, nhưng mưa rông lại xuất hiện.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong mưa. Kèm theo đó là nguy cơ về các hiện tượng cực đoan như là tố lốc và gió giật mạnh.
Vì thế mà tàu thuyền hoạt động trên khu vực huyện đảo Trường Sa cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.